Khai thác năng lượng mặt trời, ứng dụng công nghệ quang điện giảm thiểu sự phụ thuộc vào nguồn năng lượng từ nhiên liệu hóa thạch đang là xu hướng trên thế giới và tại Việt Nam hiện nay.
Thế nhưng khi áp dụng công nghệ này với hàng triệu tấm pin năng lượng mặt trời được lắp đặt mỗi năm thì điều này đồng nghĩa với việc sẽ tăng lượng rác năng lượng mặt trời trong vài thập kỷ tới.
Đến cuối tháng 6, cả nước có 89 nhà máy điện gió và mặt trời với tổng công suất đạt 4.543,8 MW, chiếm 8,3% tổng công suất của hệ thống điện quốc gia.
Với sự tăng trưởng như vậy, điều mà người dân hiện nay đang lo lắng đó chính là sau 15 tới 20 năm nữa, khi các tấm pin năng lượng mặt trời hết hạn sử dụng thì việc xử lý các tấm pin này như thế nào? Cũng gần giống như.
Thiết bị điện tử mà đã hết hạn sử dụng, tức là nếu mà mình không xử lý không tốt thì nó có thể là những cái chất mà đã dùng để sản xuất những cái linh kiện điện tử ấy, nó có thể gây cái tác động xấu đến môi trường.
Bởi để tái chế thích hợp các tấm pin mặt trời, yêu cầu các vật liệu khác nhau này phải được tách ra và thu hồi với tỷ lệ cao.
Trong mỗi tấm pin này đều được cấu thành từ nhiều vật liệu khác nhau và có những thành phần có thể tái chế được.
Tấm PV được cấu thành từ các cái thành phần có thể tái chế được, ví dụ như là kim loại, ví dụ như là tấm khung nhôm, rồi tấm kính, và bản thân cái solar cell thì cũng đã có những cái phương án để xử lý và có thể tái chế lại được.
Như là nhà máy của chúng tôi khi mà sản xuất cái tấm quang điện á, thì có sử dụng tấm cell, thì trong lúc mà sản xuất thì cũng có lỗi.
Thì những cái tấm cell này chúng tôi cũng để gom lại và bán lại cho.
Những người mà người ta đi để người ta tái chế.
Cũng theo các đơn vị tham gia vào lĩnh vực này, hiện nay điện mặt trời vẫn còn đang khá mới tại Việt Nam.
Các viện nghiên cứu, doanh nghiệp cũng đã bước đầu nghiên cứu trong việc xử lý sau hết hạn.
Các cái doanh nghiệp Việt Nam và các cái viện nghiên cứu thì cũng đã có những cái đề xuất, những cái để tập trung nghiên cứu và xử lý cái rác thải này.
Điện mặt trời cũng là nguồn điện sạch trong nhiều năm bởi không phát thải.
Như nhiệt điện, không gây mất rừng, ảnh hưởng dòng chảy như thủy điện.
Vậy nên để phát triển bền vững trong thời gian tới, cơ quan quản lý và nhà đầu tư cần có giải pháp xử lý các tấm pin năng lượng mặt trời sau khi hết tuổi thọ.
Để có thể giảm thiểu các tác động nghiêm trọng đến môi trường sống và sức khỏe người dân.